Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Sau 2 ngày xét xử và tranh tụng, chiều nay, cựu giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội Nguyễn Quang Tuấn và 11 người khác được nói lời sau cùng trước khi tòa nghỉ nghị án. Thừa nhận những sai phạm của bản thân trong vụ án, bị cáo Tuấn mong các cán bộ, nhân viên y tế của hai bệnh viện mà ông từng làm giám đốc lấy đó làm bài học đau buồn, tránh vấp phải lỗi lầm.
Ông Tuấn mong muốn hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ tội cho các bị cáo trong vụ án.
Đặc biệt là bốn cựu cán bộ của Bệnh viện Tim Hà Nội.
Trước đó, ông Nguyễn Quang Tuấn đã bị đề nghị xử phạt từ 4 đến 5 năm tù.
về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Dự kiến hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào ngày 21 tháng 4.
Diễn biến mới nhất trong quá trình mở rộng điều tra vụ án tổ chức môi giới cho người khác.
Ở lại Việt Nam trái phép, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ.
Nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Sở Lao động.
Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương và một số tỉnh thành phố khác.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vào chiều ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can.
Hai bị can là Đặng Quang Việt, nguyên Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Và Nguyễn Thành Nhân, Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Cũng liên quan đến vụ án này, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an còn khởi tố hai người khác.
Là Quảng Thành Thao và Nguyễn Đức Thành.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên vừa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố ba bị can về tội cướp tài sản. Đáng chú ý, cả ba trường hợp đều là trẻ vị thành niên.
Theo điều tra, sau khi tụ tập tại quán chơi game, ba đối tượng rủ nhau đi cướp tài sản của người đi đường.
Cả nhóm mang theo dao phóng lợn tự chế, vỏ chai thủy tinh di chuyển qua nhiều tuyến đường.
Khi thấy bốn thanh niên đi trên một xe máy, ba đối tượng tăng tốc vượt lên, dùng vỏ chai thủy tinh ném.
Và cầm tuyếp sắt, dao phóng lợn tấn công, cướp chiếc xe rồi mang đi bán.
Ba đối tượng khai đi cướp tài sản để lấy tiền chơi game và tiêu xài cá nhân.
Chọn khu vực núi rừng hẻo lánh để tổ chức đánh bạc, 9 đối tượng vừa bị công an tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 70 triệu đồng, 7 xe máy, 10 điện thoại di động.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ngoài việc chọn khu vực rừng núi để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Các đối tượng còn bố trí người canh gác và tại sới bạc luôn có người cho vay nóng.
Cùng với tội danh đánh bạc và tổ chức đánh bạc, 43 bị cáo cũng vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh Bình Định đưa ra.

Theo cáo trạng, Võ Văn Cương, trú tại thành phố Quy Nhơn cùng đồng phạm đã nhận tài khoản siêu tổng đại lý.
Rồi chia nhỏ giao cho các đối tượng tổ chức cá độ bóng đá trên trang bóng88.com.
Riêng Võ Văn Cương đã tổ chức cá độ với tổng số tiền là hơn 121 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 43 bị cáo, tổng cộng hơn 130 năm tù.
Thấp nhất là 6 tháng tù và cao nhất là 9 năm, là 6 năm 9 tháng tù.
Chiều nay, một vụ cháy đã xảy ra tại quán.
Karaoke nằm trên địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đáng chú ý là thời điểm xảy ra vụ cháy, cơ sở này đang bị đình chỉ hoạt động.
Nhận được tin báo, hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã được điều tới hiện trường dập lửa.
Sau khoảng 20 phút, đám cháy được khống chế và không ghi nhận thiệt hại về người.
Thời điểm xảy ra cháy, quán karaoke này đang bị đóng cửa để khắc phục lỗi vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Không có khách hát và chỉ có lực lượng bảo vệ trông coi quán.
Hiện nguyên nhân đang được điều tra.